Ngày 30 tháng 3, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã triệu tập làm việc với một thanh niên sinh năm 1997.
Trú tại xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột, là quản trị viên của trang fanpage Young 47 vì đăng tải thông tin sai sự thật gây hoang mang dư luận.
Theo đó, ngày 28 tháng 3, thanh niên này đọc được bài viết trên fanpage Yêu Cảnh sát Giao thông với nội dung.
Vậy là chúng ta đã có ca tử vong đầu tiên, do nhầm tưởng đây là trang fanpage chính thống của lực lượng công an.
Nên thanh niên này đã đăng tải lại nội dung trên lên fanpage Young 47 do mình làm quản trị viên.
Tại buổi làm việc, thanh niên này đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình, đồng thời cam kết không tái phạm.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định.